Thưa quý vị, rạng sáng ngày hôm nay 24 tháng 7, 6 người dân bị mắc kẹt trong đám cháy tại ngôi nhà trên đường Châu Cầu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hà Nam không quản khó khăn hiểm nguy, lao mình vào đám cháy để giải cứu thành công.
Thêm một lần nữa thì chúng tôi bày tỏ sự biết ơn, trân trọng trước tinh thần quả cảm, sẵn sàng xả thân vì sự bình yên cho người dân của các anh, những người hùng giữa đời thường.
Lúc đấy vào giờ tầm khoảng hơn 3 giờ thì cứ giờ đấy là tôi dậy chuẩn bị để làm hàng. Thì khi mở cửa ra thì thấy có mùi khét và tôi chạy ra cái phòng khách thì thấy có đám lửa, thì hô hoán và gọi các lực lượng chức năng để cứu. Thì được một lúc thì các đồng chí cứu hỏa đến và đã đưa được 6 thành viên trong gia đình nhà tôi ra ngoài được an toàn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, 20 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cùng 3 xe chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Thì khi triển khai thì gặp vô vàn khó khăn là địa điểm khó tiếp cận. Các đồng chí đã phải triển khai thang, triển khai từ trên tầng 3 xuống lóc tầng 2 và từ lóc tầng 2 triển khai thang để xuống dưới vị trí các nạn nhân mắc kẹt.
Sau đấy thì qua công tác cứu nạn cứu hộ đã cứu được 6.
Thì lúc đấy thì khói rất là nhiều và nạn nhân thì ở dưới tầng dưới, tôi thì ở trên tầng thượng tiếp cận với nạn nhân.
Thì xác định được ở bên dưới có nạn nhân thì tôi đã xin ý kiến của chỉ huy để triển khai biện pháp cứu nạn bằng sử dụng thang móc để đưa các nạn nhân lên trên mái nhà.
Cõng các nạn nhân ra ngoài, đưa đi cấp cứu kịp thời.
Trong ngôi nhà lửa đang bao trùm có một cụ già hơn 80 tuổi, hai người lớn và ba cháu nhỏ.
Sau hơn 10 phút với sự nỗ lực hết mình của lực lượng công an, các cơ quan chức năng và chính quyền địa phương, đám cháy được khống chế và dập tắt.
Sáu thành viên trong ngôi nhà đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ giải cứu thành công trong niềm vui của mọi người.
Anh em rất là nhiệt tình.
Rất là trách nhiệm và có những cái thậm chí không quản ngại hy sinh nữa.
Có những đồng chí bây giờ hiện giờ cũng phải nằm trong viện cùng với nạn nhân của gia đình là vì bị ngạt thở.
Ngay sau khi đám cháy được dập tắt, đại diện lãnh đạo công an tỉnh Hà Nam đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên các nạn nhân của vụ cháy và một chiến sĩ bị thương khi làm nhiệm vụ.